Trong lúc còn tranh tối tranh sáng, còn chưa nhiều người hiểu rõ thế nào là công trình xanh.
Đây đã trở thành cái mác để một số chủ đầu tư lợi dụng nhằm thu hút người mua nhà.
Một thực tế là nước ta chưa có tiêu chuẩn xanh quốc gia.
Nên hầu hết các dự án xanh đều do chủ đầu tư lựa chọn tiêu chuẩn của các đơn vị tư vấn nước ngoài.
Như ECKI của tổ chức IFC thuộc Ngân hàng Thế giới, Green Mark của Singapore.
LEED của Mỹ, Lotus của Hội đồng Công trình Xanh Việt Nam.
Nhìn chung các tiêu chuẩn trên đều giống nhau.
Ở một số yếu tố cơ bản như địa điểm xây dựng công trình bền vững.
Sử dụng năng lượng và nước hiệu quả, sử dụng vật liệu và tài nguyên thân thiện với môi trường.
Chất lượng môi trường trong nhà tốt, thiết kế mới, sáng tạo.
Qua trao đổi có thể thấy một số doanh nghiệp đi đầu trong xây dựng công trình xanh.
Còn mang tâm lý khá dè dặt bởi khi làm công trình xanh phải điều chỉnh vào giá bán.
Cho dù người mua đã có sự quan tâm nhất định đến công trình xanh.
Nhưng tựu chung, sự lựa chọn vẫn sẽ có những thiên lệch nhất định về phía công trình ở cùng một khu vực nhưng.
Có giá bán thấp hơn. Bởi vậy cần có sự tuyên truyền để có định hướng đúng đắn.
Với thị trường về công trình xanh khi cầu dần chuyển biến.
Cung sẽ có điều kiện để điều chỉnh.
Công trình xanh không chỉ đơn thuần là các cái thảm cỏ xanh hay là lá cây xanh.
Mà nó phải bao hàm đầy đủ tất cả các yếu tố từ việc lựa chọn địa điểm ban đầu.
Khi thiết kế xây dựng công trình, dự án cho đến các giải pháp về vật liệu bao che.
Rồi là đặc biệt là việc tiết kiệm sử dụng điện năng.
Sử dụng năng lượng và sử dụng nước trong công trình.
Thế thì cái việc mà chi phí có tăng lên hay không ấy thì nó hết sức phụ thuộc vào.
Cái việc ngay từ đầu khi mà xác định dự án đầu tư xây dựng công trình.
Thì chủ đầu tư cần phải có cái xác định rõ ràng.
Đấy là trong cái giai đoạn thiết kế sơ khai ngay đầu tiên.
Thì cái mục tiêu về các cái tiêu chí mình tiết kiệm năng lượng.
Sử dụng tài nguyên.
Rồi ảnh hưởng môi trường như nào thì phải đặt ra rất kỹ.
Để cho công trình xanh đi vào Việt Nam thì cái vai trò đầu tiên.
Vẫn là cái quyết định của chủ đầu tư hay là chủ công trình.
Hay là của những người đầu tư trong thị trường bất động sản.
Chúng ta phải muốn xanh đã thì chúng ta mới yêu cầu kiến trúc sư thiết kế xanh.
Chúng ta mới yêu cầu cái đặt đầu bài cho kiến trúc sư thiết kế công trình là xanh.
Hay là công trình là hiệu quả năng lượng cao.
Cái khó khăn lớn nhất khi mà về Việt Nam để áp dụng vào những cái công trình.
Thiết kế những cái công trình để nó tiết kiệm năng lượng.
Đấy là cái đầu tiên phải nói là vấn đề con người, về cái tư duy.
Do ngay cả những nhà đầu tư họ chưa hiểu thực sự cái bản chất.
Của cái nghiên cứu thiết kế công trình tiết kiệm năng lượng như thế nào.
Việc đầu tiên họ nói ngay là đắt.
Không phải. Chúng tôi đưa ra những cái giải pháp thiết kế để giảm giá thành.
Thì nó mới là phát triển bền vững.
Chứ còn nếu mà đắt hơn thì chúng tôi không cần.
Vì chi phí năng lượng ngày càng đắt đỏ.
Ở Việt Nam gần đây đã xuất hiện ngày càng nhiều các công trình dự án.
Với những cái tên gọi như là Eco, Green, sinh thái.
Và cho dù còn nhiều công trình mới chỉ gắn mác mà chưa đạt được các tiêu chí xanh.
Nhưng rõ ràng, các chủ đầu tư đã bắt đầu có ý thức về đầu tư xây dựng công trình xanh.
10 năm trở lại đây, Việt Nam đã có nghiên cứu đánh giá, nghiên cứu tiêu chí.
Một số công trình đã đạt tiêu chí công trình xanh.
Một số chủ đầu tư đã bắt đầu quan tâm đến tiêu chí công trình xanh.
Đây là tín hiệu tốt.
Ở các nước phát triển, để khuyến khích xây dựng công trình xanh.
Đa phần các quốc gia cũng đi từ việc nâng cao nhận thức của người sử dụng.
Vì họ chính là những người thụ hưởng và cũng là người chi trả cho công nghệ và giải pháp.
nhiều đánh giá vẫn cho rằng công trình xanh đã đạt tiêu chí xanh
nhiều đánh giá vẫn cho rằng vai trò của chủ đầu tư đang chiếm vị trí quyết định
Đến việc biến xu hướng xây dựng công trình xanh trở thành hiện thực.
Có nghĩa là nếu ngày càng nhiều chủ đầu tư muốn làm và dám làm.
Thì Việt Nam sẽ có nhiều công trình xanh.
Trở ngại lớn nhất đối với xu hướng xây dựng công trình xanh.
Đó là vốn đầu tư ban đầu sẽ gia tăng.
Còn cái được là tiết kiệm, sử dụng hiệu quả năng lượng.
Thì lại cần có thời gian sử dụng công trình mới thấy rõ.
Nói là tiết kiệm, nhưng tiết kiệm được bao nhiêu kW năng lượng?
Trên một mét vuông là điều cần làm rõ.
Theo thống kê tiêu chuẩn như đối với văn phòng là khoảng 200 kW điện trên mét vuông trong một năm.
Với nhà ở, người mua nhà cần được biết rằng với căn hộ bình thường thì phải trả ngần này tiền điện.
Và khi sống trong một căn hộ, trong một công trình xanh đúng nghĩa.
Thì tiền điện sẽ được giảm xuống bao nhiêu?
Tính ra như câu hỏi mà chi phí đến bao nhiêu và quan trọng hơn là lợi ích chúng ta được gì.
Thì hai cái dự án đầu tiên của chúng tôi về Eco Home 1, Eco Home 2 thì thú thực đến giờ phút này.
Chúng tôi nếu tính toán thì cũng chỉ tính được cái chỗ là cái chi phí tiền điện của dân cư.
Nó không, mọi người không phải đóng vào cái phần mà chi phí điện công cộng.
Vẫn phải đóng ở một thời điểm, một số thời điểm là không có pin mặt trời hoạt động được.
Tuy nhiên cái lượng hóa đấy thì nó cũng vừa phải.
Nhưng mà tôi cho rằng là cái tác động trực tiếp đấy là dân cư có cái khoảng không gian xanh.
Cái khoảng không gian mà người.
Già lẫn trẻ con có thể vui chơi thì tôi cho rằng là rất là đáng tiếc.
Mà chúng tôi chưa tính toán được nó là lợi lại được bao nhiêu.
Mặc dù chi thì có thể tính được.
Đối với công trình xanh không phải là tăng lên nhiều.
Thống kê thì nhiều các cái phân tích số liệu đánh giá thì cũng chỉ khoảng từ 2 cho đến 5% thôi.
Thế nhưng mà tuy nhiên, nếu như những các dự án đầu tư xây dựng công trình mà không được nghiên cứu kỹ càng, không được đặt.
Vấn đề đầu bài cẩn thận ngay từ đầu trong cái việc là xác định tiêu chí công trình xanh là gì.
Thì trong quá trình thiết kế mà có thay đổi.
Rồi đặc biệt là trong quá trình đã thi công mà có thay đổi.
Thì cái chi phí nó có thể đội lên 10, thậm chí là 15.
Tôi và tất cả các cư dân trong tòa nhà này đang được sử dụng hệ thống nước nóng miễn phí.
Vì là chủ đầu tư tòa nhà này đang sử dụng nước nóng bằng năng lượng mặt trời.
Hệ thống này đã được cấp vào tất cả các vòi trong nhà của tôi và tất cả các nhà khác.
Và thiết bị trong nhà tôi là gồm có 4 điều hòa, một bếp từ và máy giặt, hệ thống chiếu sáng đầy đủ.
Mà một tháng tôi chỉ sử dụng hết 500.000 tiền điện.
Việc áp dụng các quy định nhà nước mang tính chất bắt buộc về công trình xanh.
cần phải dựa trên các quy định của các nhà nước

và cả cơ sở thực tiễn.
Vì vậy, việc luật hóa việc đầu tư xây dựng công trình xanh cần phải có lộ trình.
Và đòi hỏi sự chung tay của cộng đồng và xã hội.
Nhiều chuyên gia cho rằng đến thời điểm này.
Mới thực hiện việc luật hóa để công trình xanh trở thành xu hướng là không còn sớm.
Vì thế giới đã đi trước chúng ta nhiều năm.
Việc công nhận các công trình xanh ở các nước Malaysia, Singapore.
Đã được tiến hành từ hơn 10 năm trước.
Số lượng công trình xanh của các quốc gia này đã lên đến hàng trăm công trình.
Trong khi chúng ta mới chỉ có vài công trình được công nhận.
Thay vì chúng ta đầu tư hàng tỷ đô la để tăng được 1-2 nghìn kW điện công suất.
Và kèm theo nó là sử dụng hàng chục triệu tấn than một năm.
Phát thải ra môi trường hàng chục triệu tấn CO2.
Chiếm đất hàng nghìn hecta đất dùng cho việc xây dựng nhà máy cũng như là bãi thải.
Ô nhiễm môi trường.
Thì chúng ta có thể đầu tư những ưu đãi nhất định cho các doanh nghiệp.
Để mà phát triển đô thị, phát triển nhà ở.
Theo hướng năng lượng xanh, tiết kiệm năng lượng.
Thì hiệu quả hơn rất nhiều, kể cả về mặt kinh tế.
Lẫn là mặt hiệu quả về xã hội, về môi trường.
Để tạo ra nhiều công trình xanh, chính phủ cần có những bước đi rõ ràng.
Ở Việt Nam, cơ chế chính sách để khuyến khích tiết kiệm.
Sử dụng năng lượng hiệu quả.
Được chính phủ quan tâm từ khi xác định cần phải đi theo xu hướng tăng trưởng xanh.
Từ năm 2006, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt chương trình mục tiêu quốc gia.
Về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả.
Nhằm triển khai các hoạt động tiết kiệm năng lượng.
Trong đó có việc tiết kiệm năng lượng trong tòa nhà.
Hiện Bộ Xây dựng đang soạn thảo lấy ý kiến góp ý cho dự thảo kế hoạch của ngành.
Đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm 2030 với nhiệm vụ trọng tâm.
Là hoàn thiện các quy định về pháp luật nhằm tạo điều kiện khuyến khích.
Thúc đẩy phát triển công trình xanh.
Tại Đan Mạch, để thực hiện lộ trình xanh cho các công trình.
Chính phủ đã bắt buộc công trình nào cũng phải có định giá.
Từ một đơn vị độc lập về giá trị công trình.
Và bên cạnh đó cũng có định giá về năng lượng, về tiêu hao năng lượng.
Việt Nam chưa có được những đánh giá cụ thể như vậy đối với công trình xanh.
Nhưng cần sớm có ghi nhận, đánh giá để phân biệt công trình xanh và công trình thông thường.
Chính phủ Đan Mạch cũng đã áp dụng chính sách thuế đối với tiết kiệm năng lượng.
Cụ thể, chính phủ yêu cầu các hóa đơn tiền điện.
Trong đó sẽ có 1/3 giá điện là chi phí về năng lượng.
Và phần còn lại là áp dụng thuế phát thải carbon và phát thải môi trường.
Vì thế giá điện ở Đan Mạch rất cao và người dân rất có ý thức tiết kiệm năng lượng.
Từ thập niên 60 của thế kỷ 20, chúng tôi đã ban hành quy định về quy chuẩn tiết kiệm năng lượng.
Trong các công trình xây dựng, bắt buộc áp dụng cho các công trình xây dựng.
Và từ đó, các biện pháp tiết kiệm năng lượng.
Đã được áp dụng cho hầu hết các công trình xây dựng.
Đến nay, hầu hết các công trình đã sử dụng năng lượng rất hiệu quả. Energy efficient development in the whole country.
Chúng tôi có đặt ra mục tiêu đến năm 2025.
Tất cả các công trình đều phải áp dụng các biện pháp tiết kiệm năng lượng.
Và sử dụng năng lượng một cách tiết kiệm, hiệu quả.
Với hoàn cảnh, điều kiện kinh tế của Việt Nam hiện nay.
Nếu chính phủ hỗ trợ trực tiếp bằng tiền đối với công trình xanh.
Thì rất khó.
Nhưng có thể khuyến khích bằng cơ chế, chính sách.
Việc cần làm ngay đó là xác định tiêu chí cụ thể công nhận công trình xanh.
Thông qua đó công nhận danh tính và tên tuổi của doanh nghiệp đã làm nên công trình xanh.
Những công trình xanh thực sự với đầy đủ các tiêu chí chứ không chỉ gắn mác để bán hàng.
Qua đó xã hội sẽ biết đến các doanh nghiệp làm công trình xanh.
Đem lại uy tín, vị thế cho chính chủ đầu tư.
Và dần tạo nên xu hướng xây dựng công trình xanh.
Một lần nữa xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã.
Quan tâm theo dõi chương trình Kinh tế và Dự báo của Truyền hình Nhân dân.
Mỗi tuần một chuyên đề, hy vọng rằng Kinh tế và Dự báo sẽ chuyển đến cho quý vị và các bạn.
Những thông tin kinh tế bổ ích và lý thú.
Xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình hôm nay xin được tạm dừng tại đây.